Thưa quý vị, trong cuộc sống gia đình chắc chắn không tránh khỏi những mâu thuẫn khúc mắc.
Thậm chí nhiều lúc tưởng như là đã cùng đường.
Nhưng việc sử dụng bạo lực, sử dụng vũ khí gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thậm chí là cướp đi tính mạng của chính những người thân là điều không thể dung thứ.
Tuy nhiên, thực tế là những vụ án mạng để lại nhiều ám ảnh này vẫn còn tồn tại.
Và nếu như những mâu thuẫn không được phát hiện, giải quyết một cách kịp thời thì nó vẫn còn tiếp diễn.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hải Dương, địa phương trong thời gian qua xảy ra gần 10 vụ án giết người.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình. Đặc biệt là trong 2 tháng trở lại đây, số vụ án liên quan có dấu hiệu gia tăng.
Mới đây, ngày 9 tháng 11, trên địa bàn huyện Nam Sách xuất phát từ mâu thuẫn vợ chồng.
Đối tượng Nguyễn Khắc Vương sinh năm 1981 ở thôn Trần Xá, xã Nam Hưng, huyện Nam Sách.
Đã đến tận gia đình bố mẹ vợ ở thôn An Xá, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Vũ Thị Yến là vợ của Vương, khiến chị Yến bị thương rất nặng.
Không dừng lại ở đó, khi bố mẹ vợ vào can ngăn, Vương còn dùng dao nhọn tấn công.
Khiến cả hai người đều bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Qua vợ cãi nhau bỏ về đằng bên nhà vợ, lúc bảo về không về, mấy lần nó không về, xong là nó viết đơn, thế là cháu bực quá, lúc giờ.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 11 tại thôn An Lao, xã An Thanh, huyện Tứ Kỳ.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn vợ chồng, anh Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1990.
Ở cùng địa chỉ trên đã dùng xăng đổ vào người vợ là chị Phạm Thị Nhung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Rồi tự đổ xăng vào mình.
Châm lửa đốt.
Thấy bố mẹ bị cháy, con gái của hai vợ chồng đã hô hoán gọi cho người thân và hàng xóm sang giúp đỡ.
Tuy nhiên sau vụ việc, cả hai bị bỏng rất nặng phải đưa lên Viện Bỏng Quốc gia để cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do anh Sơn nghi vợ mình có quan hệ bất chính với người khác.
Thời gian gần đây hai người thường xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Ngoài mâu thuẫn vợ chồng thì mâu thuẫn giữa anh chị em, người thân trong gia đình.
Cũng đã xảy ra những vụ án mạng thương tâm, điển hình như vụ giết người xảy ra tại thôn Nghĩa.
Thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang vào chiều tối ngày 24 tháng 10.
Do mâu thuẫn giữa anh trai và em gái trong việc phân chia đất.
Vũ Văn Sơn đã mua 30 lít xăng về giấu tại khu nhà kho.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, trong lúc em gái Vũ Thị Thủy đang nấu cơm trong bếp.
Thì Sơn xông đến dùng dao gây thương tích đối với chị Thủy.
Sau đó đổ hai căn xăng lên người nạn nhân và khu vực nhà bếp rồi châm lửa đốt.
Hậu quả đã khiến cả hai anh em tử vong.
Theo thống kê, từ năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra 7 vụ án giết người.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình như mâu thuẫn vợ chồng, anh em, người thân trong gia đình.
Khiến 3 người chết, 10 người bị thương. Với các đối tượng gây ra các vụ án này không phải đối tượng hình sự, không phải đối tượng có tiền án sự rồi thì công tác quản lý, rà soát các đối
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra.
Ngoài công tác tuyên truyền phòng ngừa của lực lượng công an.
Thì tại địa phương, các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể, các tổ hòa giải.
Cũng cần phải chủ động nắm và giải quyết kịp thời các mâu thuẫn phát sinh ngay từ cơ sở.
Đối với mỗi cá nhân cần phải biết kiềm chế bản thân, sống thượng tôn pháp luật.
Nâng cao kiến thức, kỹ năng trong giải quyết xung đột, mâu thuẫn hàng ngày.
Không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm để tránh những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.